Thưa quý vị, tiết trời lạnh giá của mùa đông đã đến với hầu khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Vì thế quý vị hãy luôn chú ý mặc áo ấm, quàng khăn để bảo đảm sức khỏe.
Khu vực Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội, sáng sớm nay có nơi có sương mù, trưa chiều giảm mây trời nắng, trời rét, có nơi rét đậm.
Vâng, còn ở miền Trung thì các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời rét, có mưa vài nơi.
Từ Quảng Bình cho đến Thừa Thiên Huế, từ thành phố Đà Nẵng đến Bình Thuận có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và dông.
Riêng Ninh Thuận, Bình Thuận, chiều và tối ngày hôm nay mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, chiều tối và tối có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.

gió đông bắc cấp hai cấp ba trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió rất mạnh